Sau khi thay thế bằng con tôm, kinh tế gia đình nhanh chóng phất lên chỉ sau vài vụ trúng đậm.
Và từ đó, vùng đất Cà Mau không mấy chốc trở thành vùng nuôi tôm rộng lớn.
Theo thống kê mới nhất của ngành nông nghiệp, đến nay toàn tỉnh diện tích ao nuôi tôm công nghiệp gần 10.000 hecta.
Diện tích nuôi tôm quảng canh cải tiến khoảng

Diện tích sản xuất tôm rừng khoảng 34.000 hecta.
Và khoảng 143 hectare tôm công nghiệp công nghệ cao.
Sự gia tăng diện tích, đa dạng mô hình nuôi là một tín hiệu đáng mừng.
Nhưng một vấn đề cần quan tâm là sự gia tăng này phần lớn lại không trong vùng quy hoạch, nhất là đối với loại hình tôm công nghiệp.
Trong tổng số diện tích tôm công nghiệp hiện nay của tỉnh, có đến 1.233 hectare nằm ngoài quy hoạch.
Sự phát triển vượt rào quy hoạch này kéo theo hàng loạt hệ lụy.
Tôi theo dõi nhiều năm nay đó, thì cái diện tích trồng lúa, một vụ lúa trên đất nuôi tôm trên địa bàn tỉnh Cà Mau mà tính từ đông sang tây đó thì nó thu hẹp dần, nó giảm dần.
Ví dụ như cái nước trước đây, cách đây 3 năm, cái nước có sản xuất là khoảng là 3.000, 3.500 hecta lúa trên nước nuôi tôm.
Nhưng mà đến giờ này thì cái nước chỉ còn sản xuất được vài trăm hecta thôi, là biểu hiện cái sự ngấm mặn vào đất.
Về lâu dài dài cái mô hình sản xuất luân canh lúa tôm thì diện tích lúa nó có khả năng nó sẽ giảm dần chứ nó không ổn định.
Giá thành rồi cái nguồn tiêu thụ thì nó cũng không cao, cho nên từ cái chỗ đó thì nó cũng ảnh hưởng đến kinh tế chung của xã và cũng như đời sống của người dân.
Đó là những minh chứng cho vấn đề nuôi tôm trên địa bàn tỉnh Cà Mau đang tiếp tục vượt rào.
Và ngoài tầm kiểm soát của các ngành chức năng tỉnh.
Chính sự vượt rào của người dân trong thời gian qua là một trong những nguyên nhân dẫn đến hệ lụy.
Là sự mất cân bằng sinh thái, ô nhiễm môi trường, dịch bệnh trên tôm triền miên.
Và kéo theo đời sống nhiều nông dân một thời chuộng mặn, bỏ ngọt, ngày một khó khăn hơn.
Tuy nhiên, để chuyển sang hướng đi này, những tồn tại yếu kém hiện nay cần nhanh chóng có giải pháp tháo gỡ.
Theo định hướng đến năm 2020, diện tích nuôi tôm công nghiệp tỉnh đạt khoảng 15.000 hecta.
Trung bình mỗi năm tăng thêm khoảng 1.000 hecta do những khó khăn, thách thức.
Đồng thời tập trung phát triển loại hình nuôi ứng dụng công nghệ cao, an toàn sinh học.
Thân thiện môi trường để phát triển sản xuất bền vững.
Năng suất bình quân đạt 9 đến 10 tấn một hecta một năm, sản lượng đạt từ 140.000 đến 100.
Để thu hút doanh nghiệp đầu tư, tỉnh sẽ tạo điều kiện bằng việc tạo quỹ đất sạch hoặc hợp tác với dân.
Đồng thời khuyến cáo nhiều hộ nuôi quy mô nhỏ liên kết lại để trở thành vùng nuôi lớn.
Đặc biệt, đối với những hộ nuôi tôm công nghiệp mới phát sinh, phải đảm bảo đủ điều kiện mới cho nuôi.
Nếu chưa đảm bảo, phải chuyển sang nuôi loại khác.
Một tín hiệu đáng mừng, thời gian qua.
Mô hình nuôi tôm công nghiệp theo hình thức công nghệ cao đã phát triển được hơn 143 hectare.
Đồng thời vừa qua, đã có 4 nhà đầu tư lập thủ tục đầu tư mô hình tôm công nghiệp công nghệ cao trên địa bàn tỉnh.
Mỗi đơn vị dự kiến từ 200 đến 300 hecta.
Nếu được tạo điều kiện triển khai toàn bộ, đây sẽ là bước đột phá trong năng suất tôm của tỉnh Cà Mau.
Cà Mau đó là cái tỉnh có cái.
Cái sản lượng.
Và cái giá trị xuất khẩu từ con tôm là lớn nhất cả nước.
Cũng như là lớn nhất ở đồng bằng sông Cửu Long.
Chính vì vậy mà Thủ tướng Chính phủ trong cái cuộc làm việc vừa qua với lãnh đạo tỉnh Cà Mau.
Thủ tướng Chính phủ đã tiếp tục chỉ đạo khẳng định Cà Mau phải là cái trung tâm cái phát triển đối với cái sản phẩm tôm.
Để thực hiện cái chủ trương này.
Trong thời gian qua cũng như hiện nay thì tỉnh Cà Mau đang tập trung triển khai nhiều cái giải pháp đồng bộ.
Trong đó quan trọng là hiện nay thì tỉnh Cà Mau chúng tôi đang chỉ đạo thực hiện rà soát, điều chỉnh lại cái quy hoạch nuôi trồng thủy sản.
Trong đó có nuôi tôm theo cái hướng là thích ứng với biến đổi khí hậu và phù hợp với cái mục tiêu của cái đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Việc tổ chức sản xuất theo các hình thức hợp tác xã, tổ hợp tác, chi hội thủy sản.
Cũng là một phương án khả thi nhằm giảm giá thành sản xuất, giảm tỷ lệ thất thoát, quản lý tốt dịch bệnh, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đồng thời, đây cũng là đầu mối để tổ chức thực hiện liên kết chuỗi từ sản xuất đến chế biến, tiêu thụ sản phẩm.
Ngoài ra, cần nghiên cứu, ứng dụng các công nghệ hay giải pháp kỹ thuật nuôi hiệu quả.
Thân thiện môi trường như biofloc, nuôi kết hợp với cá rô phi, sử dụng chế phẩm vi sinh học.
Hướng dẫn áp dụng các tiêu chuẩn về chất lượng trong nuôi tôm như VietGAP, GlobalGAP, ASC.
Để nâng cao chất lượng sản phẩm, đáp ứng yêu cầu về an toàn vệ sinh thực phẩm và áp dụng các quy chuẩn về điều kiện sản xuất.
trong thời gian này chúng tôi đã sử dụng các tiêu chuẩn về điều kiện sản xuất

trong thời gian qua thì mô hình đó thực hiện ở tường xuân chiêng thành phố cà mau
Là vận động bà con trong khóm 2 phường Tân Xuyên thực hiện cái mô hình này là 100 hecta. Là cái sau đó là.
Trạm lên cái kế hoạch thực hiện cái mô hình cánh đồng lớn và triển khai cho bà con.
Thực hiện cái kế hoạch cho bà con là chọn cái giống lúa để thực hiện trong cánh đồng lớn.
Sau đó là trạm sẽ tổ chức các buổi chuyển giao khoa học kỹ thuật cho bà con nông dân.
Giúp cho bà con nông dân rửa mặn triệt để thực hiện cái vụ lúa. Cái.
Nói đúng ra cái mô hình này thì ở bà con ở đây rất là phấn khởi, rất là ham mừng.
Bởi vì nếu mình cái mô hình này mình thực hiện được á, thì mình có rất lợi rất nhiều.
Mình nuôi tôm cũng trúng mà mình còn vẫn có lúa ăn.
Coi như là hai phía nó đều có lợi tất cả.
Trong chiến lược phát triển kinh tế thủy sản, tiêu biểu nhất là con tôm.
Ngành nông nghiệp đã đưa ra hàng loạt các giải pháp để thực hiện.
Để xây dựng một kế hoạch sản xuất nuôi trồng thủy sản.
Đặc biệt trong đó là hướng dẫn cái lịch thời vụ, hướng dẫn lịch thời vụ cho bà con là sản xuất.
Nói như thế để mình thấy là mình có sự chủ động rồi để chuẩn bị hướng dẫn cho bà con.
Cái lịch mùa vụ để nuôi trồng thủy sản, đặc biệt là nuôi tôm.
Còn về lâu dài dài, do cái tình hình chuyển dịch đó.
Như mới Ủy ban tỉnh mới tổ chức hội nghị gần đây có thông báo của đồng chí chủ tịch tỉnh đó.
Thì trong cái mà bố trí cây trồng vật nuôi đó, những cái vùng mà dân tự phát chuyển dịch nuôi tôm trước đây.
Nó không có đồng nhất, nó mang cái tính da beo.
Những vùng da beo đó đó thì với chủ trương của tỉnh là thống nhất giữ nguyên hiện trạng.
Và rà soát, bổ sung, điều chỉnh quy hoạch để những vùng này.
Là cho sản xuất luân canh một vụ lúa vụ tôm.
Trong đó có việc khẩn trương tiến hành rà soát quy hoạch để xem xét điều chỉnh.
Bổ sung cho phù hợp với điều kiện tự nhiên và tình hình thực tế.
Tránh tình trạng chạy theo sự tự phát của người dân.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền.
Vận động người dân thực hiện tốt các quy định trong nuôi tôm công nghiệp.
Nhất là về quy hoạch, bảo vệ môi trường, phòng chống dịch bệnh.
Phối hợp với các đơn vị, tổ chức có liên quan.
Thường xuyên theo dõi thông tin thị trường, phân tích dự báo.
Và cung cấp kịp thời cho người nuôi tôm biết.
Để hạn chế thiệt hại do ảnh hưởng của biến động thị trường, giá cả.
Là những giải pháp mà ngành xác định là trọng tâm trong chỉ đạo thực hiện thời gian tới.
Tỉnh Cà Mau sẽ tiếp tục phát huy cái tiềm năng, cái thế.

có quy định cho nguyên nhân
Cao. Thì đối với cái đối tượng.
Này thì giải pháp cho đối tượng này trong cái thời gian tới.

đơn vị đều có quy định cho môi trường
Bà con nuôi tôm ở các cái vùng này.
Có đủ điều kiện để cho.
Các cái tổ chức chứng nhận.
Tiêu chuẩn quốc tế.
Cũng như là tiêu chuẩn Việt Nam.
Họ vào đây họ chứng nhận.
Cái sản phẩm sinh thái.
Cho các cái vùng nuôi này.
Cái thứ hai là mời.
Gọi các doanh nghiệp.
Tham gia vào trong cái quá trình chứng nhận.
Để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Họ xây dựng các cái vùng.
Các cái vùng nguyên liệu của mình.
Để thông qua đó.
Chúng ta tổ chức sản xuất theo các.
Theo cái chuỗi giá trị.
Liên kết đầu vào và đầu ra.
Để đảm bảo có cái sự.
Phối hợp cộng đồng.
Của tất cả các cái bên có liên quan.
Trong sản xuất cái sản phẩm tôm.
Phát triển ngư, nông, lâm nghiệp.
Bền vững, nâng cao chất lượng.
Giá trị gia tăng, xây dựng.
Và phát triển các ngành hàng, sản phẩm.
Chủ lực, sát với lợi thế.
Và nhu cầu thị trường, thích ứng.
Với biến đổi khí hậu.
Hình thành các vùng chuyên canh quy mô lớn.
Góp phần đẩy nhanh phát triển.
Kinh tế của tỉnh, nâng cao đời sống nhân dân.
Đó là mục tiêu.
Mà Cà Mau đặt ra.
Từ nay đến năm.